Giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác, bị cáo Vũ Toàn, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc tuyên bản án 12 tháng tù giam.
Ngày 23 tháng 5, Toàn được một người đàn ông nhờ đưa đến gặp nhóm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đang cách ly y tế tại xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Tại đây bị từ chối, Toàn gọi điện cho đội trưởng đội an ninh công an huyện Xuân Lộc.
Tự giới thiệu mình là cán bộ Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Nghi ngờ Toàn giả mạo, công an xã Xuân Hưng nhanh chóng xác minh vụ việc.
Làm việc với công an xã Xuân Hưng, Toàn cố tình xuất trình một thẻ công vụ đặc biệt.
Mang tên Vũ Văn Toàn, chức vụ chuyên viên kinh tế, nhiệm vụ thực hiện nhiệm vụ của tổ giao.
Để phục vụ công tác chiến lược, mãi sau mới thừa nhận hành vi sử dụng giấy tờ giả của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Toàn 12 tháng tù về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác. Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật. Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt.